Sau gần 15 năm triển khai chương trình 135, nhiều hộ dân ở vùng núi, vùng sâu, vùng xa trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã cơ bản thoát nghèo.
Thế nhưng trước thiệt hại do thường xuyên phải gánh chịu hậu quả của thiên tai lũ lụt, các hộ dân đang đứng trước nguy cơ tái nghèo trở lại.
Vậy phải làm thế nào để thoát nghèo bền vững, nhất là khi chương trình 135 đã kết thúc, đang là vấn đề nan giải đặt ra cho chính quyền địa phương vùng bão Hà Tĩnh.
Sau hơn một tháng cơn bão số 10 đi qua, nhưng vợ chồng ông Nguyễn Tiến Luyến ở xã Kỳ Sơn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vẫn chưa thể khôi phục sản xuất kinh tế.
Toàn bộ 5 hecta hoa màu, nguồn thu nhập chính của gia đình đã bị bão quét sạch. Gia đình vốn đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn. Địa phương đây một số là như dạ hồ và tôi đây là cũng khó khăn, nhưng mà sau cơn bão lụt này á, thì cũng cảm thấy rất nhiều khó khăn và khó khăn.
Khắc nghiệt. Vì vậy đề nghị cấp trên cũng có nhìn lại và hỗ trợ cho bà con một ít nhiều để phục vụ cho đời sống hiện tại. Kỳ Sơn là một trong những địa phương của Hà Tĩnh hàng năm chịu thiệt hại nặng nề bởi thiên tai.
Hiện số hộ nghèo, cận nghèo tại địa phương này chiếm khoảng 25% tổng số hộ dân.
Tuy nhiên, mỗi năm chỉ có khoảng 3 đến 5% số hộ dân thoát nghèo. Đặc biệt, sau mỗi trận thiên tai, số hộ nghèo lại tiếp tục tăng cao.
Sau khi cắt giảm một cái chương trình 135.
Địa phương cũng gặp nhiều khó khăn, trong đó về cái việc là xây dựng cơ sở vật chất hạ tầng.
Đặc biệt là sau khi sự cố bão số 10 thì có nguy cơ là có nhiều hộ đã thoát nghèo rồi nhưng mà có nhiều hộ nguy cơ lại tái nghèo.
Chính phủ nên có những cái chính sách đặc thù để hỗ trợ khắc phục cho những cái xã mà bị thiên tai liên tục.
đặc biệt là đối với những vùng một trăm ba mươi năm
Nó như là một cái hình thức là.
Bù lại cái chương trình mà trước đây chúng ta đã hoàn thành.
Làm thế nào để thoát nghèo bền vững đang là vấn đề nan giải của không chỉ huyện Kỳ Anh.
Mà còn là thực trạng chung đang diễn ra tại nhiều địa phương vùng sâu vùng xa khác trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đặc biệt khi chương trình 135 không còn được hỗ trợ.